Huyện Cát Tiên có 7 giấy phép được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cấp khai thác cát với trữ lượng 65.000 mét khối một năm. Bên cạnh đó còn có nhiều doanh nghiệp có giấy phép khai thác cát do tỉnh Bình Phước và tỉnh Đồng Nai cấp cũng hoạt động khai thác cát chung trên con sông này nên xảy ra sạt lở. Trong phần tin tức quốc tế, CPTPP cam kết theo đuổi tự do thương mại. Mỹ xem xét miễn trừng phạt các nước mua dầu của Iran.
Phát biểu nhân sự kiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP bắt đầu quá trình đếm ngược 60 ngày trước khi chính thức có hiệu lực.
Bộ trưởng Kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi khẳng định nước này và các nước còn lại tham gia hiệp định.
Đều cam kết theo đuổi thương mại tự do và công bằng.
Trong tuyên bố, ông Motegi khẳng định các nước thành viên Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hiểu rõ tầm quan trọng của những nguyên tắc tự do và công bằng trong thế kỷ 21, chống lại chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên trên toàn cầu.
Theo ông Motegi, Nhật Bản đang có kế hoạch tổ chức cuộc gặp cấp bộ trưởng đầu tiên của hiệp định vào đầu năm 2019 để thảo luận về việc tiếp nhận các thành viên mới trong tương lai.
Trước đó cùng ngày.
Australia chính thức thông báo đã phê chuẩn CPTPP, trở thành quốc gia thứ sáu phê chuẩn hiệp định.
Với sự kiện này, CPTPP sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 30 tháng 12 năm nay, tạo ra một trong những khối tự do thương mại lớn nhất thế giới.
Với một thị trường khoảng 499 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội GDP hơn 10.000 tỷ đô la, chiếm 13,5% GDP của thế giới.
Liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ và Iran, Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố đang cân nhắc khả năng miễn trừ.
Trừng phạt đối với một số nước đang mua dầu mỏ của Iran.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Washington sẵn sàng hợp tác với các nước đang giảm bớt nhập khẩu dầu mỏ của Iran.
Và sẽ xem xét miễn trừ trừng phạt đối với từng trường hợp cụ thể.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã đề nghị Mỹ cấp một cơ chế linh hoạt để tránh cho các công ty của nước này.
Bị ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Từ tháng 5 vừa qua, Mỹ đã tăng cường các lệnh trừng phạt đối với các tổ chức và cá nhân của Iran.
Dự kiến ngày 4 tháng 11 tới.
Là hạn chót để các nhà nhập khẩu dầu trên thế giới chấm dứt hoàn toàn các hoạt động mua bán với Iran.
Nếu không sẽ phải đối mặt với các lệnh trừng phạt của Washington.
Israel đã tiến hành cuộc bầu cử địa phương diễn ra định kỳ 5 năm một lần.
Trong đó bao gồm cả khu vực tại cao nguyên Golan chiếm đóng của Syria.
Bước đi này ngay lập tức đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ chính quyền Damas.
Tỷ lệ cử tri Israel đi bầu trên toàn quốc là hơn 55%.
Tuy nhiên, tại Jerusalem chỉ đạt 35.
Đây cũng là lần đầu tiên Israel tổ chức bầu cử hội đồng địa phương tại khu vực cao nguyên Golan.
Trước bước đi trên của Israel, hàng trăm người sắc tộc thiểu số Druze đã tổ chức biểu tình.
Và tìm cách chặn lối vào của một số điểm bỏ phiếu tại khu vực này.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Syri đã gửi thư tới Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Hội đồng Bảo an.
Nhằm phản đối việc Israel tổ chức bầu cử địa phương tại cao nguyên Golan.
Đồng thời kêu gọi Liên Hợp Quốc đưa ra những biện pháp cần thiết đối với động thái này của Tel Aviv.
Chính phủ Anh thông báo sẽ phát hành đồng 50 xu mới để kỷ niệm sự kiện nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Hay còn gọi là Brexit vào ngày 29 tháng 3 năm 2019.
Bộ Tài chính Anh cho biết, Sở đúc tiền Hoàng gia Anh sẽ phát hành đồng xu Brexit vào mùa xuân 2019.
Nhân sự kiện nước Anh rời EU.
Hình ảnh đăng trên trang mạng của Sở Đúc tiền Hoàng gia cho thấy đồng 50 xu này có khắc dòng chữ.
Hòa bình, thịnh vượng và tình hữu nghị với tất cả các dân tộc.
Một số tờ báo ủng hộ ý tưởng phát hành đồng xu Brexit. Trong khi đó, nhiều người sử dụng Twitter cho rằng.
Đồng xu này sẽ bị mất giá sau khi được phát hành nếu đồng bảng rớt giá do ảnh hưởng của Brexit.
Cựu Ngoại trưởng, cựu ứng viên Tổng thống Mỹ năm 2016 Hillary Clinton vừa để ngỏ khả năng sẽ tiếp tục chạy đua.
Vào ghế nóng của Nhà Trắng lần thứ ba trong cuộc bầu cử năm.

trả lời trang tin recall mới đây bà hillary clinton vẫn chưa có thông tin về cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi
Bà Hillary Clinton vẫn chưa khẳng định có tham gia cuộc bầu cử tổng thống vào năm 2020 hay không.
Khi được hỏi về việc tranh cử vào Nhà Trắng lần thứ ba, bà Clinton ban đầu đã hai lần nói không. Tuy nhiên, sau đó bà lại cho biết mình muốn trở thành tổng thống.
Khi được hỏi rằng liệu bà có tính tới việc tranh cử hay không, bà Clinton nói rằng chưa có ý định gì và chỉ có thể cân nhắc về việc này sau khi cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vào ngày 6. CNN reports that former Democratic presidential candidate Hillary Clinton said she would like to be president someday.
Tháng 11 diễn ra. Giới quan sát nhận định rằng bà Clinton có thể sẽ tiếp tục ra tranh cử tổng thống lần thứ ba và sẽ tranh cử với ông Donald Trump vào năm 2020 với tư cách là ứng viên của Đảng Dân Chủ.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.